Thưa quý vị, tính đến nay thì toàn tỉnh Đồng Nai đã ghi nhận 487 ca dương tính với Covid-19.
Để giúp cho tỉnh có thêm kinh nghiệm trong quá trình cách ly, điều trị bệnh nhân.
Thì 15 bác sĩ từ Bệnh viện Bạch Mai Hà Nội đã đến hỗ trợ thiết lập 100 giường.
Điều trị bệnh nhân Covid-19 diễn tiến nặng.
Đoàn công tác của Bệnh viện Bạch Mai có 15 người do tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Văn Dũng.
Phó Giám đốc Trung tâm Bệnh nhiệt đới làm trưởng đoàn.
Với 14 bác sĩ điều dưỡng các chuyên ngành hồi sức cấp cứu, truyền nhiễm hô hấp.
Đây là những cán bộ y tế đã có kinh nghiệm trong điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Và đã tham gia hỗ trợ tại nhiều điểm nóng ở các tỉnh Bắc Ninh, Bắc Giang.
Trên tinh thần sẽ mang tất cả những cái kinh nghiệm mà đoàn, các cán bộ trong đoàn.
Đã từng tham gia các chiến dịch ở Vĩnh Phúc, ở Đà Nẵng, ở Hải Dương.
Bắc Ninh, Bắc Giang để chia sẻ.
Tất cả những cái kinh nghiệm mà tất cả các cán bộ trong đoàn đã tích lũy.
Cũng như đã từng thực chiến để giúp Bệnh viện Đa khoa Thống nhất Đồng Nai.
Nói riêng cùng với các cái đơn vị khác ở trong tỉnh Đồng Nai nói chung.
Để làm sao hoàn thành công tác thành công trong công tác phòng và chống dịch Covid-19.
Nhất là xây dựng được những đơn vị ICU mà có thể đáp ứng được.
Trong công tác điều trị bệnh nhân COVID nặng.
Với sự hỗ trợ của Bộ Y tế, tỉnh Đồng Nai sẽ thiết lập 100 giường điều trị bệnh nhân Covid-19 nặng.
Phân bổ tại hai bệnh viện tuyến tỉnh là Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai công suất 50 giường.
Và Bệnh viện Đa khoa Thống Nhất công suất 50 giường.
Tại Bệnh viện Đa khoa Thống Nhất sẽ sử dụng tầng 5 của tòa nhà 10 tầng.
Mà bệnh viện đang xây dựng và trong quá trình hoàn thành.
Để làm khu điều trị bệnh nhân Covid-19 nặng.
Tầng này nó có khá đầy đủ oxy, rồi khí nén ở các buồng.
Chúng tôi chỉ cần trang bị thêm một số là đủ.
Chúng tôi có thể trang bị thêm khoảng hơn 10 máy thở.
Còn giờ chúng tôi sẽ rút, tại vì giờ này ở các khoa phòng.
Thì giường cấp cứu thì nó cũng khá trống.
Bệnh nhân không vào, chúng tôi có thể tạm thời là lấy giường của các khoa xuống đây.
Trong khi đó chúng tôi đang làm một gói thầu có sẵn của cái khối nhà này.
Có 50 giường cấp cứu luôn thì có thể là trong 3 tuần nữa nó về đây.
Như vậy là chúng tôi về mặt giường bệnh, về mặt con người chúng tôi cũng chuẩn bị.
Và đặc biệt về các mặt khác như là về các máy móc kèm theo.
Như là monitor rồi khí máu rồi các loại xét nghiệm chúng tôi có đầy đủ rồi.
Trước tình hình dịch Covid 19 diễn biến phức tạp.
Tỉnh Đồng Nai đã thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
công an tỉnh cũng đã thành lập hai mươi ba chốt kiểm soát phòng chống covid mười chín
Trên các tuyến quốc lộ ra vào địa bàn tỉnh.
Đồng thời lập hàng rào phong tỏa một số phường xã của tỉnh.
Phong tỏa tất cả các chợ tự phát và tạm dừng hoạt động nhiều chợ truyền thống.
Cũng như chợ đầu mối vì liên quan đến một số ca nhiễm.